Công an tp Hà Nội đã khởi tố 6 cựu cán bộ công an thanh tra xây dựng với cáo buộc thiếu trách nhiệm để xảy ra vụ cháy chung cư mini ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân đã khiến cho 56 người tử vong, 37 người bị thương.
Trong số 6 người bị khởi tố, cơ quan công an bắt tạm giam 3 người. Trước đó thì đêm 12 rạng sáng ngày 13 tháng 9, chung cư mini cao 10 tầng với 45 căn hộ ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân bốc cháy dữ dội.
Vụ cháy đã khiến cho 56 người tử vong, 37 người bị thương. Nguyên nhân gây cháy được công bố là do chập mạch điện đường dây dẫn điện tại khu vực của bình ắc quy nằm ở phần đầu của xe máy tay ga để ở tầng 1.
Lửa từ đây lan vào khu vực cáp điện và các hộp công tơ điện.
Theo giấy phép xây dựng của quận Thanh Xuân cấp vào tháng 3 năm 2015, công trình xây nhà ở riêng lẻ 6 tầng.
Và thực tế thì chủ đầu tư đã biến công trình nhà ở thấp tầng thành trung cư mini cao 10 tầng.
Diện tích xây dựng là 230 m hai, chia thành 45 căn hộ để bán.
Chủ trung cư mini là Nghiêm Quang Minh đã bị khởi tố, tạm giam 4 tháng để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau vụ cháy thì Thành ủy Hà Nội đã ra quyết định kiểm tra dấu hiệu vi phạm của ba cơ sở đảng thuộc quận Thanh Xuân.
Ban Thường vụ Quận ủy, Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân và Đảng ủy.